Dân. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì tôi đang đứng cạnh một chiếc cổng làng.
Chiếc cổng làng này thì đã có tuổi đời hàng trăm năm nay rồi.
Tuy nhiên đằng sau cánh cổng làng này còn là cả một ngôi làng cổ nữa.
Và ngay bây giờ thì hãy cùng tôi vào trong để tìm hiểu về ngôi làng này nhé.
Điểm đến của chương trình ngày.
Hôm nay chính là làng Nôm thuộc xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Bước chân qua cổng làng, mở ra trước mắt tôi là một không gian làng quê đặc trưng của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Theo các bậc cao niên của làng Nôm, không rõ tên làng bắt đầu từ đâu.
Chỉ biết khi xưa, trai gái nên duyên vợ chồng đều phải cung tiến cho làng 20 mâm đồng.
Hoặc làm vài chục mét đường bằng gạch đỏ.
Nằm ở vị trí trung tâm làng có một hồ nước rộng và trong xanh.
Xung quanh hồ có nhiều ngôi nhà cổ.
Nhiều nhà thờ dòng tộc có niên đại hàng trăm năm tuổi.
Khiến tôi không khỏi ngỡ.
Chú ơi.
Cháu là một du khách.
Mới lần đầu tiên về thăm làng Nôm.
Và theo lời giới thiệu của mọi người.
Cháu được biết làng Nôm là một ngôi làng cổ.
Và có rất nhiều những cái ngôi nhà cổ.
Và cháu thì đang muốn tham quan một vài ngôi nhà cổ.
Thì nhờ chú chỉ giúp cháu được không ạ?
Nếu mà cô có cần thiết.
Thì tôi sẽ là một người.
Để hướng dẫn cô đi tham quan.
Khu vực làng cổ chúng tôi.
Dạ vâng, vâng, hay quá.
Vậy thì là cháu sẽ nhờ chú đưa cháu đi tham quan ngôi làng.
Đây là một cái khu là nhà thờ.
Của họ Phùng.
Đây mấy chữ nho là phùng tộc bính chi từ đường, tức là cái này là cái.
Từ đường cái nhà thờ của họ Phùng.
Còn đây là cái khu giếng cổ của địa phương.
Thì cái giếng này có rất là lâu đời.
Từ xưa đến nay.
Bốn chữ này là ẩm hà tư nguyên.
uống nước dưới nhớ của
tổng quan về làng nôm
Sau khi giới thiệu tổng quan về làng Nôm.
Ông Trấn đưa tôi đi tham quan một số ngôi nhà cổ của làng.
Mỗi con đường chúng tôi đi qua.
Mỗi cánh cổng nhà đều đã có tuổi đời hàng trăm năm.
Với những câu chuyện lịch sử.
Gắn với những thăng trầm của thời cuộc.
Với chủ nhân của chúng.
Không chỉ sở hữu những ngôi nhà hàng trăm tuổi.
Những người dân nơi đây còn cố gắng gìn giữ chúng.
Như gìn giữ một phần ký ức thiêng liêng của gia đình mình.
Họ hào hứng kể tôi nghe những câu chuyện xa xưa.
Với niềm tự hào ánh lên trong ánh mắt nụ cười.
Cây đa, giếng nước, sân đình.
Là những hình ảnh quen thuộc của làng quê Bắc Bộ.
Thế nhưng với nhiều người.
Những hình ảnh đó chỉ còn trong ký ức.
Với ông Nguyễn Ngọc Trấn.
Cùng với hơn 600 nhân khẩu của làng Nôm.
Những hình ảnh đó vẫn hiện hữu hàng ngày.
Trong ngôi làng cổ này.
Công trình được xem là cổ kính nhất là đình Tam Giang.
Đình là nơi thờ Đức Thánh Tam Giang.
Một vị tướng dưới thời Hai Bà Trưng.
Có công đánh giặc giúp dân, cứu nước.
Và hiển linh giúp vua Lê Đại Hành đánh thắng giặc Tống.
Được vua phong hộ quốc phúc thần.
Truyền thuyết kể rằng.
Sau khi mất.
Vị tướng này có tâm nguyện được lập miếu thờ ở làng Nôm.
Nơi ông từng đóng quân.
Và ngôi đình này cũng ra đời từ thủa ấy.
Sau đây là tôi sẽ mời cháu.
Vào tham quan cái di tích chùa Lôm.
Là một trong những quần thể di tích cổ.
Của Lăng Lô.
Em mời cháu đi.
Theo truyền thuyết xưa.
Chùa Nôm được xây giữa rừng thông cổ thụ.
Có lẽ vì vậy.
Mà chùa còn có tên gọi khác.
Là linh thông cổ tự.
Không còn ai nhớ chính xác.
Sự ra đời của ngôi chùa.
Chỉ biết rằng.
Trên hai tấm bia lớn.
Còn lưu lại nơi đây.
Thì chùa đã được xây dựng lại.
Vào năm 1680.
Và được trùng tu nhiều lần sau đó.
Tôi không khỏi ngỡ ngàng.
Với không gian xanh mướt.
Một sự tĩnh tại của chốn thiền định.
Tạm xa những ồn ào phố thị.
Để lắng lòng với những.
Tất cả các tượng Phật ở đây đều làm bằng đất sét.
Là theo sử sách là vào cái thời Lý.
Đã có những ông tượng Phật này rồi. Năm 1971 là có một cái trận lụt ở khu vực Hưng Yên này.
Phật ở đây cũng bị ngập trong nước.
Nhưng mà vẫn giữ nguyên.
Không có phôi pha hỏng hóc gì cả.
Hiện nay tại chùa Nôm còn giữ được.
Bao nhiêu bức tượng bằng đất nung như vậy nữa hả chú?
Hiện tại đến bây giờ là vào khoảng hơn 100 pho tượng.
Cùng với giá trị lịch sử.
Đình và chùa của làng Nôm được công nhận di tích lịch sử quốc gia.
vào năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Phía trước chùa là chợ Nôm.
Một chợ quê đặc trưng của vùng Bắc Bộ.

Có từ thời Lê.
Được trùng tu lại vào thời Nguyễn.
Chợ nằm trên bãi đất rộng.
Chừng hai mẫu dưới tán cây cổ thụ.
Chợ họp một tháng 12 phiên.
Vào các ngày có số cuối là 1.
Chợ là một trong những trung tâm điều tiết nhịp sống.
Của một làng buôn đồng nổi tiếng.
Ngày nay, đời sống hiện đại.
Chợ Nôm duy trì hoạt động thường xuyên.
Là trung tâm mua sắm của làng. Vừa rồi thì chúng ta đã cùng nhau tham quan quần thể di tích làng Nôm rồi. Và quý vị và các bạn biết không ạ, nằm xung quanh làng Nôm còn có rất nhiều những cái làng nghề thủ công.
Sa với làng dược liệu Nghĩa Trai, một trong những nơi trồng, khai thác và chế biến dược liệu. Theo thần tích.